Còn bây giờ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, vào chiều nay tại Hà Nội, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã tiếp Đại tướng Vi Lay Lạ Khăm Phong.
Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Công an Lào dẫn đầu đoàn đại biểu Bộ Công an Lào sang thăm làm việc tại Việt Nam.
Tham dự hội nghị tổng kết kế hoạch hợp tác năm 2022 và hội nghị song phương cấp bộ trưởng giữa Bộ Công an hai nước Việt Nam Lào về hợp tác phòng chống ma túy.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng Phạm Minh Chính chúc mừng đồng chí Đại tướng Vi Lay Lạ Kham Phong vừa được Đảng, Nhà nước và nhân dân các dân tộc Lào bầu giữ chức Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Bộ Công an Lào và được Nhà nước Việt Nam trao tặng Huân chương Hồ Chí Minh nhân dịp kỷ niệm 60 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Lào.
Và 45 năm ngày ký hiệp ước hữu nghị và hợp tác Việt Nam Lào.
Chúc mừng những thành tựu mà Đảng, Nhà nước Lào đã đạt được trong thời gian qua.
Thủ tướng Phạm Minh Chính tin tưởng dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào, sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ Lào.
Nhân dân Lào anh em sẽ vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Thủ tướng khẳng định Đảng, Nhà nước và Chính phủ Việt Nam sẽ luôn kề vai sát cánh, hỗ trợ Lào trong khả năng có thể.
Thủ tướng đề nghị Bộ Công an hai nước, đặc biệt là công an các đơn vị địa phương có chung biên giới, tăng cường hợp tác, trao đổi kinh nghiệm.
Nắm chắc tình hình, phối hợp đấu tranh có hiệu quả với hoạt động chống phá của các thế lực thù địch, đấu tranh với các loại tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng đường biên giới hai nước hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển, thường xuyên trao đổi thông tin.
Kinh nghiệm, tham vấn, ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn thế giới và khu vực về phòng chống tội phạm xuyên quốc gia.